Ngày 3 tháng 6, lễ kỷ niệm cấp quốc gia 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Ngày 11 tháng 6 năm 1948, ngày 11 tháng 6 năm 2018 và tuyên dương anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động.
Điển hình tiên tiến qua các thời kỳ, được tổ chức trọng thể tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Theo chương trình, trước giờ diễn ra lễ kỷ niệm, các đại biểu vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Dẫn đầu đoàn dự lễ viếng có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Tranh chống tội phạm, hoạt động xã hội, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh. Vòng hoa mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Đoàn đại biểu đã tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại.
Người thầy kính yêu của Đảng và dân tộc ta, người đã hy sinh cả cuộc đời cho sự nghiệp đấu tranh.
Giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng Tổ quốc Việt Nam độc lập, thống nhất.